Chính phủ Ấn Độ đang khuyến khích khu vực tư nhân tham gia vào chương trình không gian của nước này.
Bằng cách tạo sân chơi bình đẳng cho các công ty tư nhân liên quan đến dịch vụ vệ tinh và các dịch vụ không gian.
Hiện chính phủ Ấn Độ đang thực hiện một loạt biện pháp cải cách cơ cấu nhằm thúc đẩy nội địa hóa sản xuất.
Theo sáng kiến sản xuất tại Ấn Độ.
Kế hoạch này là một phần của gói kích thích nền kinh tế trị giá 270 tỷ đô la Mỹ.
Khu vực tư nhân sẽ được phép sử dụng các cơ sở của Tổ chức Nghiên cứu Không gian Ấn Độ.
Và các tài sản liên quan khác để cải thiện năng lực của mình.
Ngoài ra, chính phủ cũng sẽ cấp một chính sách và môi trường pháp lý có thể đoán định cho các công ty tư nhân.
Hoan nghênh khu vực tư nhân tham gia các dự án khám phá hành tinh và du hành ngoài vũ trụ trong tương lai.